Tại Đà Nẵng vừa diễn ra hội thảo với chủ đề Đêm du lịch Daegu do Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và Tổng cục Du lịch Hàn Quốc phối hợp tổ chức.
Nhằm thúc đẩy giao lưu du lịch giữa hai thành phố Daegu, Đà Nẵng nói riêng và giữa Việt Nam và Hàn Quốc nói chung.
Thông qua hội thảo, thành phố Daegu giới thiệu tới hơn 80 khách mời, đại diện cho các công ty du lịch, hãng hàng không.
Cơ quan báo chí tại Đà Nẵng những thông tin mới mẻ về ẩm thực, cảnh quan, trải nghiệm mua sắm.
Trong dự định tới thì chắc chắn là Linh cũng sẽ đặt chân tới thành phố Daegu và Linh cũng sẽ mang những cái hình ảnh mới mẻ này nhất.
Để đến cho tất cả những khách hàng ở Đà Nẵng nói riêng và trên tất cả các toàn quốc nói chung.
Trong số các quốc gia Đông Nam Á, Việt Nam là quốc gia đứng đầu về mức tăng trưởng.
Với hơn 320.000 lượt khách du lịch đến Hàn Quốc vào năm hai nghìn mười tám.
Tăng 30% so với năm 2017.
Tính đến tháng 4 năm 2018, có hơn 53 lượt khách du lịch Việt Nam tới Hàn Quốc.
Và tăng khoảng gần 60% so với cùng kỳ năm 2017.
Bằng việc phối hợp với thành phố Daegu tổ chức hội thảo du lịch Daegu Hàn Quốc 2018 tại Đà Nẵng.
Từ đó thu hút thêm nhiều khách du lịch Việt Nam đi du lịch Hàn Quốc trong năm 2018 này.
Hai thành phố Daegu và Đà Nẵng đã thiết lập quan hệ hợp tác hữu nghị được 14.
Kể từ năm 2004 đến nay và hội thảo về du lịch Daegu là một trong những hoạt động hợp tác.
Nhằm thúc đẩy giao lưu du lịch và mối quan hệ giữa hai thành phố.
Thông qua buổi hội thảo với chủ đề Đêm du lịch Daegu tại Đà Nẵng.
Tôi hy vọng lượng khách du lịch Việt Nam đến với thành phố Daegu, Hàn Quốc sẽ ngày càng tăng trong thời gian tới.
Hai thành phố Daegu và Đà Nẵng đã thiết lập quan hệ hợp tác hữu nghị từ năm 2000.
Kể từ đó, nhiều đường bay thẳng từ Đà.
Nẵng đi Daegu đã được các hãng hàng không như T'way, Air Busan và Vietjet Air khai thác hiệu quả.
Trong đó, Vietjet Air sẽ chính thức khai thác đường bay này vào giữa tháng 7 năm 2018 tới.
Hội thảo đêm du lịch Daegu là hoạt động góp phần thúc đẩy giao lưu du lịch giữa hai thành phố Daegu, Đà Nẵng nói riêng.
Giữa Việt Nam và Hàn Quốc nói chung.